Xì dầu là loại gia vị quen thuộc trong căn bếp của mỗi gia đình.
Xì dầu có thể được dùng ăn trực tiếp như nước chấm.
Hoặc sử dụng làm gia vị nêm nếm cho các món ăn.
Nếu ăn quá nhiều xì dầu có ảnh hưởng đến sức khỏe?
Xì dầu hay còn gọi là nước tương.
Có nguồn gốc từ Trung Quốc và được sử dụng trong bữa ăn của nhiều gia đình.
Thành phần chính của xì dầu là đậu nành, lúa mì, muối và chất lên men.
Phương pháp sản xuất xì dầu.
Có nhiều cách khác nhau để làm ra xì dầu.
Theo phương pháp truyền thống, xì dầu được chế biến bằng đậu nành, lúa mì, muối và chất lên men, nấm mốc hoặc men.
Sau đó để lên men trong một thời gian dài từ 8 tháng trở lên và được thanh trùng trước khi đóng chai.
Nấm men không phải là nguyên liệu chính, nhưng lại là thành phần không thể thiếu tạo nên hương vị đặc biệt của xì dầu.
Bên cạnh phương pháp sản xuất truyền thống.
Xì dầu còn có thể được sản xuất bằng phương pháp thủy phân axit.
Cách này sử dụng đậu nành mà không có dầu, gluten lúa mì và axit clohydric.
Hỗn hợp được đun nóng trong 20 cho đến 35 tiếng để phá vỡ các protein.
Một số nước sốt đậu nành là hỗn hợp của cả hai phương pháp truyền thống và quá trình thủy phân axit.
Mặc dù có giá thành rẻ hơn nhưng không ngon bằng phương pháp truyền thống.
Vì thời gian ủ lâu hơn giúp sản phẩm có hương vị tốt hơn.
Thông thường, mỗi nhãn hiệu xì dầu được bán trên thị trường.
Sẽ được các nhà sản xuất có công thức nấm men khác biệt.
Tạo nên hương vị đặc biệt của mỗi loại nước tương.
Mỗi loại lại có những công thức nấm lên men của riêng mình.
Khiến cho vị nước tương bạn cảm nhận được ở mỗi loại lại có chút gì đó khác biệt.
Thành phần dinh dưỡng của xì dầu.
Một khẩu phần xì dầu 15 ml, khoảng một muỗng canh có chứa.
Calo, 2 gram protein, 0 gram chất béo, 0 gram carbon hydrate, 920 mg natri, 38.
điều này cho thấy

Xì dầu có hàm lượng muối cao, cung cấp đến 38% lượng tiêu thụ hàng ngày được đề xuất.
Ngoài ra, các quá trình lên men, già hóa và thanh trùng.
Dẫn đến sự kết hợp phức tạp của hơn 300 chất.
Góp phần tạo nên mùi thơm, hương vị và màu sắc của xì dầu.
Chúng bao gồm rượu, đường, axit amin như axit glutamic.
Cũng như axit hữu cơ như axit lactic.
Lượng các chất này thay đổi đáng kể tùy thuộc vào thành phần cơ bản, chủng nấm mốc và phương pháp sản xuất.
Chính những hợp chất này trong xì dầu.
Thường có liên quan đến những.
Nguy cơ và lợi ích sức khỏe.
Do đó, mọi người nên biết ăn xì dầu một cách hợp lý để đảm bảo ngon miệng và tốt cho sức khỏe.
Không ăn quá nhiều có thể lợi bất cập hại.
Sự giống nhau giữa nước tương và xì dầu.
Nước tương hay xì dầu, thực chất nó là một.
Chỉ khác nhau về tên gọi ở mỗi vùng miền.
Là một loại nước chấm được sản xuất bằng cách lên men hoặc thủy phân bằng axit từ hạt đậu nành.
Ngũ cốc rang chín, nước và muối ăn.
Xì dầu là tên gọi theo tiếng Hoa được Việt hóa từ hai từ.
Sừ dâu của người Trung Quốc.
Còn miền Nam gọi là nước tương.
Do thường được làm từ đậu nành hay còn gọi là đậu tương.
Nên được gọi là nước tương.
Sự khác nhau giữa các loại nước tương.
Khác nhau về nguyên liệu.
Nước tương có thể được chiết xuất từ nhiều nguyên liệu khác nhau như đậu nành, đậu phộng.
Được ép hoặc lên men để lấy dầu tạo nên hương thơm và vị béo cũng khác nhau.
Khác nhau về quy trình sản xuất.
Với nước tương, dùng bánh dầu đậu phộng làm nguyên liệu chính.
Thì được thủy phân bằng axit để tạo nên.
nước tương có thể được làm từ nhiều nguyên liệu khác nhau
Với nước tương dùng hạt đậu nành làm nguyên liệu chính.
Thì sử dụng quy trình lên men và không sử dụng axit.
Trong thời gian từ 3 cho đến 4 tháng để tạo thành nước tương.
Khác nhau về mùi vị.
Nước tương sản xuất bằng cách lên men sẽ có mùi thơm đặc trưng và không bị tanh.
Còn nước tương dùng phương pháp thủy phân bằng axit sẽ có béo hơn nhưng không thơm bằng.
Công dụng của xì dầu trong bữa ăn hàng ngày.
Xì dầu dùng làm nước chấm.
Xì dầu có thể dùng làm loại nước chấm cho nhiều món ăn.
Từ rau luộc, đậu, các món bún xào.
Gỏi cuốn và nhiều món ăn khác.
Nhằm tăng thêm hương vị cho món ăn, giúp ăn ngon miệng hơn.
Nhiều người có sở thích dùng xì dầu để làm nước chấm nhiều hơn nước mắm bởi vị ngọt tự nhiên.
Không quá mặn như nước mắm.
Trẻ em cũng là đối tượng dùng xì dầu làm nước chấm khá nhiều.
Nên các mẹ cũng hay lựa chọn loại sản phẩm này cho các bé nhà mình.
Xì dầu dùng để ướp nguyên liệu.
Xì dầu còn được dùng để tẩm ướp các nguyên liệu như thịt cá và nhiều nguyên liệu khác.
Việc sử dụng xì dầu để tẩm ướp này.
Không chỉ giúp nguyên liệu thấm đều gia vị hơn.
Mà còn giúp mang lại hương thơm hấp dẫn cho món ăn của mình.
Đặc biệt, xì dầu là gia vị không thể thiếu dùng để ướp thịt bò.
Vì sẽ tạo mùi vị đặc biệt thơm ngon cho món thịt bò của bạn.
Tuy nhiên, không phải loại nguyên liệu.
Loại món ăn nào cũng có thể ướp bằng xì dầu.
Vì xì dầu thường có tính chua khi nấu nướng.
Nên loại gia vị này thích hợp cho các món ướp nướng, hấp và một vài món xào nấu nhất định.
Xì dầu dùng cho người ăn chay.
Đối với những ai có sở thích ăn chay.
Phật tử, người ăn chay trường.
Thì nước tương xì dầu là một loại gia vị quen thuộc và không thể thiếu trong mỗi bữa ăn.
Họ sử dụng xì dầu để chế biến các món ăn chay.
Cũng như dùng làm nước chấm cho các món ăn chay quen thuộc của mình.
Một vài tác hại không đáng có của nước tương xì dầu.
Chúng ta đều biết rằng ăn quá nhiều muối sẽ gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Do đó, nhiều người nghĩ rằng nếu dùng nước mắm, nước tương thay muối sẽ giảm được bệnh tật.
Tuy nhiên, đây là suy nghĩ hoàn toàn sai lầm.
Hậu quả của việc dùng quá nhiều nước mắm, nước tương trong thời gian dài.
Đó là làm tăng acid uric trong máu.
Gây tổn thương đến những chức năng của thận.
Gây tăng huyết áp, đột quỵ.
Ăn quá nhiều xì dầu gây hại cho sức khỏe như thế nào?
Thứ nhất, có thể gây ung thư.
Xì dầu chứa nhiều selen và một số khoáng chất khác tốt cho sức khỏe.
Nhưng do quá trình sản xuất, tích trữ, vận chuyển hay buôn bán.
Xì dầu có thể bị ô nhiễm do quy trình sản xuất bẩn.
Không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Protein có trong nước mắm hay nước tương.
Trong quá trình lên men sẽ bị mục nát, phân giải và sinh ra nhiều dạng amin.
Trường hợp axit nitơ có trong đó.
Chúng sẽ tổng hợp thành chất nitrosamine.
Loại chất này có khả năng gây ung thư.
Ngoài ra, những loại xì dầu được sản xuất từ những xưởng không đảm bảo vệ sinh.
Sẽ rất dễ bị nhiễm nấm, ăn nhiều cũng sẽ gây ung thư.
Hoạt chất isoflavone.
Có trong xì dầu lên men đóng vai trò như một chất xúc tác.
Khiến các tế bào ung thư vú phát triển.
Đây cũng là chất được xem là nguyên nhân.
gây ra hiệu quả
Hiện tượng kinh nguyệt không đều ở nữ giới.
Thứ hai, ảnh hưởng đến tuyến giáp.
Trong xì dầu có chứa goitrogen.
Hóa chất này làm gián đoạn quá trình tổng hợp.
Nguyên nhân trực tiếp gây suy giảm tuyến giáp.
Vì vậy, chỉ nên sử dụng khi sức khỏe tốt và ổn định.
Không nên sử dụng vào thời điểm bệnh tuyến giáp đang phát triển mạnh.
Hoặc đang điều trị.
Liều lượng sử dụng cũng chỉ nên ở lượng nhỏ.
Không quá nhiều và không quá thường xuyên.
Thứ ba, ảnh hưởng đến sức khỏe sinh lý.
Nguyên liệu chủ yếu để sản xuất xì dầu là đậu nành.
Nên trong xì dầu có chứa chất isoflavone.
Tiêu thụ quá nhiều chất này.
Có thể ảnh hưởng đến sức khỏe sinh lý.
Cho cả nam và nữ.
Isoflavone ngăn chặn quá trình sản xuất estrogen.
Và thay đổi nội tiết tố trong cơ thể.
Thứ tư, nguy cơ mắc bệnh tim mạch.
Trong khi xì dầu truyền thống chứa ít calo và carb.
Với ít hơn 10 calo và 1 gram carb.
Trên mỗi muỗng canh.
Nhưng nó lại có hàm lượng natri rất cao.
Một muỗng canh duy nhất.
Chứa hơn 900 mg.
Cao hơn 1/3 giới hạn tối đa.
Được khuyến nghị hàng ngày cho người lớn khỏe mạnh.
Vì vậy, nếu ăn thường xuyên và quá nhiều.
Sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe, gây bệnh tim mạch và huyết áp.
Thứ năm, ảnh hưởng đến sự phát triển của thai nhi.
Đối với các bà mẹ mang thai.
Không nên sử dụng quá nhiều nước mắm, nước tương.
Trong bữa ăn.
Bởi các hóa chất độc hại.
Có trong sản phẩm không an toàn.
Thậm chí còn gây ảnh hưởng đến sự phát triển của thai nhi.
Lưu ý khi sử dụng nước tương xì dầu trong bữa ăn.
Không quá lạm dụng nước mắm nước tương.
Không sử dụng thay cho muối.
Một người bình thường không nên dùng quá 6 gam muối mỗi ngày.
Vậy thì tính ra.
100 ml nước tương.
Bạn cần sử dụng trong vòng 3 ngày.
Để đảm bảo tính an toàn ngăn ngừa bệnh tật.
Trong quá trình sử dụng.
Cần đậy kín nắp.
Bảo quản ở nơi có nhiệt độ thấp.
Với những loại đã bị mốc, biến chất không nên sử dụng.
Khi uống thuốc để điều trị những bệnh như.
Huyết quản, dạ dày, đường ruột.
Tuyệt đối không nên ăn các món có nêm nếm nước tương.
Bởi chúng sẽ gây ra tác dụng phụ như.
Buồn nôn, ói mửa.
Cách chọn nước tương an toàn và chất lượng.
Chọn nước tương theo mục đích sử dụng.
Có thể bạn không để ý.
Nhưng nước tương cũng được chia thành hai loại rõ rệt.
Loại dùng để xào nấu với thức ăn khác.
Và loại dùng để chấm trực tiếp.
Hai loại này có khác nhau về.
Quy trình chế biến và tiêu chuẩn vệ sinh.
Nước tương dùng để chấm.
Có thể rót ra chấm ăn trực tiếp hoặc trộn salad.
Vì được sử dụng trực tiếp.
Nên yêu cầu chất lượng vệ sinh an toàn của loại này rất cao.
Đảm bảo không gây hại đến sức khỏe của người dùng.
Khi ăn trực tiếp như vậy.
Nước tương dùng để nấu.
Loại này dùng để điều chế với các món ăn.
Tức là phải làm nóng lên khử trùng trước khi ăn.
Nước tương loại này tiêu chuẩn.
Chất lượng vệ tinh thấp hơn so với loại trên.
Chọn theo phương pháp chế biến.
Về phương pháp chế biến nước tương xì dầu.
Có hai phương pháp chế biến.
Phương pháp chế biến truyền thống ủ xì dầu nguyên chất lên men.
Và phương pháp hỗn hợp.
Thêm vị ngọt và dung dịch axit amin.
Để tạo ra vị umami.
Trong một số loại xì dầu Nhật Bản.
Nếu bạn muốn trải nghiệm vị xì dầu truyền thống.
Thì bạn có thể chọn loại ủ nguyên chất.
Còn nếu bạn thích loại có vị umami.
Thì hãy chọn phương pháp ủ hỗn hợp.
Về phương pháp chế biến.
Những sản phẩm xì dầu soju của Nhật Bản.
Thường có ghi phương pháp chế tạo.
Còn với những loại soju.
Bạn đừng quên kiểm tra nguyên liệu để biết thành phần vị umami.
Được thêm là khoảng bao nhiêu?
Chọn theo thành phần đậu nành.
Trong quá trình lựa chọn nguyên liệu sản xuất nước tương.
Nhà sản xuất sẽ lựa chọn.
Một trong hai loại.
Đậu nành tự nhiên, đậu nành hạt tròn.
Hoặc đậu nành đã loại bỏ chất béo và dầu.
Với nước tương sử dụng đậu nành tự nhiên.
Điểm nổi bật nằm ở chính hàm lượng dầu.
Được giữ lại trong đậu.
Giúp tạo nên thành phần glycerol.
Làm hương vị thêm phần béo ngậy và phong phú.
Trong khi đó, đậu nành tách dầu.
Vì đã loại bỏ dầu và chất béo.
Lại tạo nên hương vị thanh và tinh khiết dễ chịu.
Mỗi loại đậu nành lại tạo nên hương vị đặc trưng.
Cho nước tương xì dầu.
Do đó, tùy thuộc vào khẩu vị ưa thích.
Mà bạn có thể lựa chọn một trong hai loại đậu nành để thưởng thức.
Kiểm tra chỉ số nitơ axit amin.
Đây là chỉ số để đánh giá nước tương.
Tốt hay không tốt về dinh dưỡng và chất lượng.
Bạn có thể.
Xem nó ở bảng thành phần được dán trên chai nước tương.
Theo như các chuyên gia dinh dưỡng thực phẩm.
Hàm lượng nitơ axit amin càng cao.
Đồng nghĩa với chất lượng nước tương càng tốt.
Hương vị cũng sẽ càng đậm đặc.
Căn cứ vào tiêu chí này.
Chúng ta có thể chia nước tương thành các loại khác nhau.
Nước tương đạt chất lượng.
Khi có hàm lượng nitơ axit amin.
Không thấp hơn 0,4 gram trên.
100 ml. Nước tương đặc biệt.
Khi hàm lượng nitơ axit amin.
Đạt đến 0,8 gram trên 100 ml.
Và cuối cùng.
Là xem nguồn gốc xuất xứ và hạn sử dụng.
Nước tương có cả hàng sản xuất trong nước và hàng nhập ngoại.
Đến từ Trung Quốc và Nhật Bản là chủ yếu.
Giá bán và chất lượng của chúng khác nhau.
Để đảm bảo mua hàng đúng giá, đúng chất lượng.
Bạn cần kiểm tra nguồn gốc xuất xứ.
Trong đó nước tương của Nhật thường được đánh giá cao.
Uy tín thương hiệu và chọn mua từ điểm bán uy tín.
Nhất là với nước tương ngoại nhập.
Cũng tùy vào món ăn và mục đích sử dụng của bạn để chọn ra loại nước tương phù hợp với khẩu vị của mình.
Những loại nước tương xì dầu của Việt Nam đều khá đậm đà với vị muối.
Phù hợp tẩm ướp các món kho, xào, rim và tạo màu caramel các món ăn Việt.
Nước tương của Trung Quốc.
Cũng phù hợp để tạo màu và hợp với các món ăn Trung Hoa.
Những loại xì dầu Kokuchi của Nhật Bản.
Thì có sự cân bằng giữa vị umami và vị chua.
Cần kiểm tra hạn sử dụng.
Để tránh mua hàng hết hoặc sắp hết hạn.
Không tốt cho sức khỏe khi dùng.
Cũng nên kiểm tra kỹ lưỡng bao bì bảo quản trước khi mua.
Vì nếu chai nước tương bị hở nắp hay tổn hại bao bì.
Nước tương trong chai có thể bị hư hỏng.
Với những thông tin về nước tương xì dầu trên đây.
Bạn hãy trở thành một nhà tiêu dùng thông minh.
Không nên quá lạm dụng vào một loại gia vị nấu nào.
Mà nên sử dụng ở mức hợp lý khoa học.
Cũng như nên chọn mua sản phẩm ở những siêu thị uy tín.
Thương hiệu thông dùng.
Và đảm bảo chất lượng.